Bộ Giao thông Vận tải vừa chỉ đạo Cục Hàng không Việt Nam nghiên cứu xem xét mở lại một số đường bay quốc tế.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, các hãng hàng không trong nước đều sẵn sàng bay quốc tế như thời điểm trước dịch.
Cục Hàng không đã có kế hoạch nối lại các đường bay, song phụ thuộc vào đánh giá tình hình dịch bệnh tại các quốc gia.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 sẽ đánh giá và quyết định thời điểm cho mở đường bay nào.
Trong tháng 5, lượng khách quốc tế qua cảng hàng không trên cả nước đạt 78.000 khách, giảm.